Trấn Ia Tling, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông, có gỗ lậu và trên hai xe ô tô cũng đang chở gỗ. Khoảng 40 mét khối, trong đó có khoảng 6 mét khối gỗ giáng hương là loại gỗ quý hiếm, cấm vận chuyển và mua bán được phát hiện. Bước đầu, chủ công ty trách nhiệm hữu hạn Thảo Trúc là ông Phan Hữu Phượng, còn gọi là Phượng Dâu, khai nhận số gỗ này được vận chuyển từ khu vực lán trại thuộc tiểu khu 464, vườn quốc gia York Don, nằm gần đồn biên phòng 747 của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk quản lý. Để điều tra làm rõ.
Tổ công tác của Bộ Công an đã đưa các đối tượng này đến khu vực lán trại để tổ chức khám nghiệm hiện trường, mở rộng điều tra. Thưa quý vị, tại khu vực bãi tập kết mà lực lượng cảnh sát môi trường Bộ Công an vừa phát hiện bắt giữ, thì lâm tặc đã xây dựng lán trại thể hiện chúng đã ở đây từ lâu và có hàng chục chiếc xe cày độ như thế này dùng để vận chuyển gỗ lậu. Quá trình kiểm tra tại khu lán trại của người chủ có tên Phan Hữu Phượng ở tiểu khu 464 vườn quốc gia York Don nằm gần đồn biên phòng 747 của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk.
Tổ công tác của Bộ Công an phát hiện có 3 xe máy kéo, 4 xe reo không có biển số, 2 xe máy, 4 máy cưa gỗ và một số phương tiện khác. Em chỉ lái xe, ý là lúc đấy Phượng đi là mấy anh em đây không có ai hết, là giao em lại, ý là tang vật ở đây là để em nhờ em đại diện ký chứng nhận là có chiếc xe như vậy, có những cái tang vật đồ đạc thì như vậy. Cái đó thì em không hiểu nữa, em chỉ biết chạy xe thôi. Qua công tác tuần tra kiểm soát bảo vệ biên giới ngày hôm qua và đêm hôm qua của đồn biên phòng không phát hiện ra. Còn bây giờ họ khai là vận chuyển qua khu vực đồn thôi, chứ còn chúng tôi quản lý bảo vệ biên giới thì không phát hiện ra. Còn lời khai đó thì như thế nào thì để các cơ quan chức năng xác minh và kiểm tra. Còn họ khai tức là xe bị bắt tận thị trấn Ea Tờ Linh, Đắk Nông.
Cách đây khoảng 100 km cái vị trí xe gỗ bị bắt thì người ta khai là có vận chuyển đi qua khu vực này thôi.
Còn chúng tôi thì qua công tác tuần tra kiểm soát bảo vệ biên giới thì không phát hiện.
Hiện tổ công tác của Bộ Công an đang khẩn trương đấu tranh khai thác với các đối tượng để làm rõ nguồn gốc số gỗ lậu đã phát hiện.
Đồng thời điều tra nguyên nhân vì sao khu lán trại lớn với các phương tiện của lâm tặc được tập kết từ lâu.
Xe chở gỗ cũng qua lại trong vùng cấm nhiều lần như vậy mà không bị biên phòng.
Kiểm lâm và các cơ quan chức năng ở địa phương phát hiện.
Bất ngờ đột kích vào quán bar 030x8 trên đường Nam Quốc Cang, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, tp Hồ Chí Minh vào lúc rạng sáng nay.
Cơ quan công an phát hiện hàng chục dân chơi có dấu hiệu sử dụng ma túy.
Bên trong quán bar, hàng trăm khách uống rượu nhảy múa trong tiếng nhạc kích động.
Khi lực lượng chức năng ập vào, một số khách chơi đạp bàn chạy vào nhà vệ sinh dưới hầm nhưng đều bị chốt chặn.
Tại khu vực bàn vip thu giữ nhiều túi tinh thể không màu.
Các viên nén nghi là ma túy vứt lăn lóc dưới gầm.
Hàng chục người có biểu hiện sử dụng ma túy được đưa về trụ sở để kiểm tra.
Quán bar bị lập biên bản với một số lỗi vi phạm như hoạt động quá giờ để khách sử dụng ma túy.
Công an thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố hai đối tượng về hành vi cướp giật tài sản của người đi đường.
Với thủ đoạn đèo nhau lượn lờ bằng xe máy không rõ biển kiểm soát trên những tuyến đường vắng người qua lại.
Khi phát hiện sơ hở của nạn nhân, Nguyễn Văn Phương và Hà Văn Minh đều ở huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang, áp sát, nhanh chóng ra tay cướp giật rồi tẩu thoát.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận từ đầu năm đến nay đã thực hiện ít nhất 2 vụ cướp giật trên địa bàn thành phố Bắc Ninh và 10 vụ cướp giật trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Liên quan đến tổ chức tự xưng là Hội Thánh của Đức Chúa Trời, mới đây tiến hành khám xét cơ sở phân phối máy lọc nước Big River trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều tài liệu, chứng cứ liên quan đến hoạt động của tổ chức này.
Tại số nhà 774 Quang Trung 3, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa do Võ Thái Dương sinh năm 1981 ở thành phố Thanh Hóa thuê để kinh doanh.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra, phát hiện, thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ liên quan đến hoạt động của Hội Thánh của Đức Chúa Trời.
Các hội viên tham gia đều do Mai Văn Hùng sinh năm 1984 ở xã Hải Hà, huyện Tĩnh Gia quản lý.
Trong quá trình hoạt động, hội nhóm này thường ngụy trang thành nhân viên tiếp thị.
Bán máy lọc nước để tuyên truyền, lôi kéo, rụ rỗ người dân tham gia.
Hội Thánh của Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ là một tổ chức tự xưng tại Việt Nam.
Chưa hề được pháp luật thừa nhận, hoạt động một cách lén lút và cách thức lôi kéo thành viên cũng hết sức mờ ám.
Hoạt động của tổ chức này đã và đang gây phức tạp về an ninh trật tự tại nhiều tỉnh thành.
Khi mà không ít cá nhân đi theo tổ chức này đã bỏ bê công việc, không còn quan tâm đến gia đình, người thân.
Khiến nảy sinh nhiều mâu thuẫn, phản ánh tại tỉnh Hà Tĩnh.
Thời gian qua, vì bức xúc vợ là Nguyễn Thị Hoan đã mê muội tin theo Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Đã bỏ bê gia đình chồng con nhà cửa nên anh Nguyễn Văn Chính sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thôn Nam Hòa, xã Thạch Tân, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã viết đơn trình báo đến cơ quan công an, báo cáo nội dung sự việc và mong muốn cơ quan chức năng tìm vợ về.
thời gian qua vì bức xúc vợ là nguyễn thị hoan đã bỏ bê công việc không còn quan tâm đến gia đình
Hiền bay vô xong là chị Hiền lại về nói bảo vợ.
đến ngày hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn mười tám chị nguyễn thị hoan trở về

Đến ngày 27 tháng 4 năm 2018, chị Nguyễn Thị Hoan trở về.

Cung cấp về việc có một số đối tượng lạ mặt đến nhà ông Nguyễn Thừa Tám ở thôn Bình Minh, xã Cẩm Bình, huyện Cẩm Xuyên.
Tuyên truyền về Hội Đức Thánh Chúa Trời.
Công an Hà Tĩnh phối hợp với công an Cẩm Xuyên đã làm rõ và lập biên bản sự việc.
Đồng thời xử phạt vi phạm hành chính và đẩy đuổi nhiều đối tượng hoạt động theo hội thánh ra khỏi địa bàn.
Đối tượng này chủ yếu là những đối tượng ở các tỉnh phía Bắc.
Tìm đến cư trú ở trên địa bàn, rồi tìm cách vận động lôi kéo.
Đối tượng mà nhóm tổ chức này thường chú ý đến đó là cái giới học sinh, sinh viên.
Những người nhẹ dạ cả tin, rồi những người già neo đơn.
Những người có hoàn cảnh khó khăn và có bi quan trong cuộc sống.
Các đối tượng này tìm đến những nhóm người này để rồi tuyên truyền phát triển đạo trái phép.
Và lôi kéo những người này tham gia vào tổ chức dưới các hình thức như viện trợ, như từ thiện.
Để rồi dần dần hướng lại các cái hoạt động của họ vào mục đích của cái tổ chức Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Nhận thấy đây là những hoạt động có ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Cho nên công an thành phố đã chủ động công tác nắm tình hình.
Phối hợp với các cơ quan ban ngành tiến hành xác minh làm.
Rõ về các đối tượng đã tiến hành triệu tập gọi hỏi, răn đe.
Và cam kết là các đối tượng không được tham gia các hoạt động ở tại địa phương.
Việc thứ hai nữa là chúng tôi đã tiến hành cam kết với các cơ sở lưu trú.
Đặc biệt là các nhà trọ, nhà nghỉ là không để cho các đối tượng này đến lưu trú ở tại địa phương.
Thứ ba nữa là khuyến cáo với các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp, kể cả các trường học địa phương.
Cần làm tốt công tác tuyên truyền đến mọi người dân để người ta nhận thức được.
Đây là cái hoạt động trái pháp luật và không tuân thủ các quy định về tín ngưỡng và tôn giáo.
Hoạt động trái với thuần phong mỹ tục và để lại những hậu quả về mặt đạo đức, về mặt xã hội.
Hội Thánh của Đức Chúa Trời là một tổ chức chưa được nhà nước Việt Nam công nhận.
Hoạt động có nhiều dấu hiệu mang tính chất mê tín dị đoan, trục lợi cá nhân.
Việc những người theo Hội Thánh Đức Chúa Trời lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của một bộ phận quần chúng nhân dân.
Để tuyên truyền những luận điệu mơ hồ, ảo tưởng.
Không những là những hành vi vi phạm pháp luật mà còn đi ngược thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống xã hội và tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ quan chức năng sẽ xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Nhưng hơn hết, mỗi người dân cần trang bị cho mình những kiến thức cần thiết.
Tỉnh táo trước những luận điệu tuyên truyền, lôi kéo của các đối tượng xấu.
Đề cao cảnh giác, không để dẫn đến những hệ lụy đau lòng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin.

Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong chương trình An ninh 24 h vào lúc 17 h 30 chiều nay.
Còn bây giờ xin được mời chị Linh Chi và Viu Anh tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau một ít phút nữa.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Diên Khánh.
Tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Đức Vũ.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Phong.
Xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa về tội trộm cắp tài sản.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Vũ sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Ninh Thượng, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Cao 1m61, khuôn mặt hình tam giác, sống mũi lõm.
Dái tai trúc, nếp tai dưới thụt và có nốt ruồi cách 2 cm trên trước cánh mũi trái.
Và đối tượng Phạm Văn Trung sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Hội Điền, xã Ninh Phú, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Cao 1m67, khuôn mặt hình tam giác, sống mũi lõm, dái tay vuông và có sẹo dài 0,1 x 0,3 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin.
Cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.